Nhằm bảo đảm cơ sở vật chất cho năm học 2016-2017, trong dịp hè vừa qua, mặc dù công tác thu ngân sách còn gặp nhiều khó khăn.
Nhưng tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư hơn 146 tỷ đồng xây dựng sửa chữa cơ sở vật chất và mua sắm trang thiết bị phục vụ cho công tác giảng dạy, học tập của giáo viên và học sinh.
Hiện nay, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Đắk Lắk đang khẩn trương hoàn thành các công đoạn cuối cùng để kịp đưa các trường học, phòng học vào sử dụng trước ngày khai giảng năm học mới.
Từ nguồn kinh phí trên, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã xây mới và sửa chữa 560 phòng học, nhà hiệu bộ, nhà đa năng, công trình vệ sinh, công trình nước sạch.
Mua sắm bàn ghế học sinh, trang thiết bị, hệ thống lọc nước tinh khiết, thiết bị dạy ngoại ngữ, phòng cháy chữa cháy, thể dục thể thao, dụng cụ dạy mầm non cho các trường học trong tỉnh.
Phần lớn các phòng học được xây dựng mới, sửa chữa cũng như mua sắm trang thiết bị dạy và học đều ưu tiên cho các xã vùng sâu, vùng xa, vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số.
Đến thời điểm này, các trường học, phòng học được xây dựng mới, sửa chữa đều đã cơ bản hoàn thành.
Tại một số địa phương do thời tiết mưa nhiều nên các đơn vị thi công đang khẩn trương hoàn thành đưa vào sử dụng trước ngày khai giảng năm học mới. Đến nay thì trên toàn tỉnh thì về xây mới và sửa chữa phòng học rồi các.
Cái phòng học bộ môn rồi phòng thí nghiệm thực hành là tổng cộng có 560 phòng học đã được xây mới và sửa chữa với cái kinh phí là 112 tỷ đồng. Đây tôi nói con số tròn. Và về mua sắm các trang thiết bị để phục vụ cho vấn đề dạy học thì trong đó có các cái thiết bị về chuyên dùng trong quốc phòng an ninh, trong thể dục thì có các cái thiết bị về tin học, thiết bị về ngoại ngữ. Thì.
Tổng cộng cái kinh phí mà đầu tư cho vấn đề này là 26 tỷ đồng.
Bước vào năm học mới 2016-2017, huyện Ea Kar có hơn 30.000 học sinh các cấp, tăng hơn 2.000 học sinh so với năm học trước.
Mặc dù trên địa bàn huyện đã có 81 trường học, nhưng có khoảng 40% số trường là nhà cấp 4, trong đó nhiều trường đã xây dựng hơn 10 năm nay nên đã xuống cấp.
Bên cạnh đó, ở nhiều thôn buôn vẫn còn xảy ra tình trạng mượn hội trường thôn và nhà văn hóa cộng.